Phó sư tiến sĩ Nguyễn Hoài Bắc, trưởng khoa nam học và giới tính, Bệnh viện Đại học Y Hà Nội cho biết.
Bệnh nhân từng quan hệ tình dục ngoài luồng, không mang bao cao su.
Hơn một năm nay, anh luôn có cảm giác xung quanh vùng sinh dục nổi rộp, nhiều mụn nhỏ, nghĩ mình mắc bệnh truyền nhiễm.
Tại bệnh viện, bác sĩ thăm khám và làm các xét nghiệm 12 tác nhân bệnh truyền nhiễm.
Kết quả không thấy tổn thương nhưng bệnh nhân bị suy giảm ham muốn.
Bác sĩ chỉ định thăm khám thêm về sức khỏe tâm thần.
Dối loạn chức năng tình dục thường là những biểu hiện sớm của những dối loạn chức năng tâm thần.
Bác sĩ nói và thêm rằng bệnh nhân bị dối loạn dạng cơ thể quá mức.
Nên không thỏa mãn với kết quả của bác sĩ, liên tục đi khám nhiều nơi nhằm tìm ra bệnh.
Hiện, người bệnh đang được điều trị song song cả về tâm thần và tình dục.
Bệnh nhân cần phải tránh tình trạng nặng hơn dẫn tới dối loạn lo âu, trầm cảm, nguy hiểm đến tính mạng.
Rối loạn dạng cơ thể là một bệnh trong những rối loạn tâm thần.
Đây là bệnh lý có tính chất tái diễn mãn tính, biểu hiện bằng nhiều triệu chứng khác trên cơ thể.
Triệu chứng đặc trưng đó là bận tâm quá mức và niềm tin dai dẳng về việc mắc phải tình trạng bệnh lý trên cơ thể.
Dù đã được tư vấn và giải thích bởi nhiều bác sĩ.
Người bệnh thường yêu cầu là các xét nghiệm và thăm khám nhiều.
Ảnh hưởng đến xã hội cũng như nghề nghiệp của người bệnh trong nhiều năm.
Bệnh sẽ không thể tự khỏi.
Người bệnh cần phải nhận thức đúng về tình trạng bệnh của mình.
Đi khám và điều trị cần phải tuân thủ theo bác sĩ chuyên khoa để có thể cải thiện các triệu chứng.
Và ngăn chặn giai đoạn tiếp theo của bệnh.
Rối loạn chức năng tình dục là một tình trạng liên quan đến bất kỳ khó khăn nào về mặt cảm xúc.
Hoặc thể chất mà một người nào đó hoặc một cặp vợ chồng không đạt được sự ham muốn.
Từ hoạt động tình dục của họ, cũng như ảnh hưởng trực tiếp đến chất lượng cuộc sống.
Theo Hiệp hội Y sinh học sinh sản Hoa Kỳ.
Rối loạn chức năng tình dục là một tình trạng phổ biến xảy ra ở mọi lứa người và mọi lứa tuổi.
Ảnh hưởng đến khoảng 30% nam giới và 40% phụ nữ.
Thậm chí, nó là tình trạng rất phổ biến của các cặp vợ chồng vô sinh hiếm muộn.
Năng thực hiện các phương pháp điều trị như thụ tinh trong ống nghiệm.
Rối loạn chức năng tình dục có thể xảy ra bất kỳ ai trong giai đoạn nào của chu kỳ quan hệ tình dục.
Chu kỳ quan hệ tình dục bao gồm giai đoạn hưng phấn, cao nguyên, cực khoái và thoái trào.
Ham muốn và kích thích là một trong yếu tố phụ thuộc vào giai đoạn hưng phấn tình dục.
Ở nam giới, rối loạn cương dương và những yếu tố tâm lý lo lắng hoặc có thể bị ảo tưởng.
Mình bị mắc bệnh cũng có thể dẫn tới tình huống rối loạn chức năng tình dục.
Bên cạnh đó, một số vấn đề gây dối loạn chức năng tình dục ở phụ nữ cũng có thể bao gồm.
Mất cảm hứng với tình dục, khó đạt trạng thái cực khoái, suy nghĩ tiêu cực khi quan hệ tình dục.
Hoặc có thể gây co thắt âm đạo, gây cảm giác đau khi quan hệ.
Các rối loạn chức năng tình dục sẽ bao gồm rối loạn ham muốn liên quan đến việc thiếu ham muốn tình dục.
Tâm trí có tưởng tượng về tình dục, sự thờ ơ về hoạt động tình dục.
Rối loạn kích thích, cơ thể không có sự phản ứng cho các kích động ở hưng phấn của đối phương trong hoạt động tình dục.
Rối loạn cực khoái là bạn đang trong tâm trạng hưng phấn nhưng cơ thể lại không đạt được cực khoái cao trào.
Và nó rơi vào giai đoạn trì hoãn khiến bạn bực bội.
Dối loạn đau là những vấn đề thể chất hoặc những vấn đề về sự đau đớn khi quan hệ tình dục.
Một số triệu chứng của dối loạn chức năng tình dục sẽ bao gồm.
Rối loạn chức năng tình dục ở nam giới, có thể giảm ham muốn tình dục, không phản ứng với các chất kích thích tình dục.
Khó cương cứng khi quan hệ tình dục, rối loạn cương dương.
Được cực khoái trong ít nhất 75% số lần quan hệ tình dục. Xuất tinh chậm xảy ra khi bạn kích thích tình dục trong thời gian kéo dài.
Xuất tinh sớm xảy ra trước hoặc sau khi quan hệ tình dục.
Xuất tinh đau có thể xảy ra trong thời gian ngắn do bị nhiễm trùng đường tiết niệu, rối loạn cực khoái.
Rối loạn chức năng tình dục ở nữ giới, không đạt được cực khoái, âm đạo khô hạn trước và trong khi quan hệ tình dục.
Cảm giác sưng tấy bộ phận sinh dục hoặc núm vú trong và sau khi giao hợp.
Có cảm giác đau khi quan hệ tình dục có thể do co thắt hoặc viêm âm đạo.
Rối loạn chức năng tình dục ở cả nam giới và nữ giới sẽ gây ra thiếu hưng phấn hoặc giảm ham muốn tình dục.
Quan hệ tình dục sẽ bị đau, khó chịu, có tắc âm đạo, sưng tấy bộ phận hoặc núm vú.
Bên cạnh đó, có thể gặp các vấn đề khi giao hợp, cảm giác lo lắng xảy ra khi đạt được cực khoái, cơn đau suy nhược cơ thể, triệu chứng hắt hơi, chảy nước mũi.
Một số nguyên nhân dẫn tới tình trạng dối loạn chức năng tình dục ở người bệnh có thể dẫn tới như.
Nguyên nhân về thể chất.
Rối loạn chức năng tình dục liên quan đến sức khỏe về thể chất.
Một số người có những răng rối loạn tình dục như bệnh đái tháo đường, bệnh tim mạch, huyết áp cao, mất cân bằng nội tiết tố, rối loạn hoặc tổn thương thần kinh hay những bệnh lý mãn tính, suy thận, suy gan, nghiện rượu, lạm dụng thuốc.
Ngoài ra, tác dụng phụ của một số loại thuốc như thuốc giảm huyết áp, thuốc chống trầm cảm cũng có thể ảnh hưởng đến chức năng rối loạn tình dục.
Bên cạnh đó, quan hệ tình dục không an toàn.
Quan hệ tình dục không sử dụng những biện pháp an toàn như sử dụng bao cao su có thể dẫn tới lây truyền các bệnh qua đường tình dục và ảnh hưởng tới tâm lý về sau này.
Nguyên nhân về tâm lý.
Nhiều người gặp tình trạng rối loạn tình dục xuất phát từ yếu tố tâm lý bao gồm sự căng thẳng, lo âu liên quan đến áp lực công việc, cuộc sống hoặc những hoạt động về tình dục.
Các mâu thuẫn trong đời sống hôn nhân làm dạn nứt mối quan hệ vợ chồng, có thể tự ti về ngoại hình, có thể là chấn thương tình dục trong quá khứ.
Nguyên nhân do dinh dưỡng.
Chế độ dinh dưỡng của bạn có thể ảnh hưởng đến chức năng dối loạn tình dục.
Một số loại đồ ăn thức uống có thể làm giảm chất lượng đời sống tình dục của bạn như đồ ăn nhiều dầu mỡ, thịt đỏ chứa rất nhiều chất béo bão hòa, đồ ăn đóng gói và chế biến sẵn, đồ uống có cồn hay lạm dụng chất kích thích.
Hầu hết chúng ta đều biết những loại thực phẩm này đều không tốt về mặt dinh dưỡng trong chế độ ăn uống.
Nếu bạn dung nạp thường xuyên những loại thực phẩm không lành mạnh, có thể dẫn tới về vấn đề nghiêm trọng sức khỏe khác như tăng mức cholesterol, huyết áp cao, tăng nguy cơ mắc bệnh tim mạch, béo phì, bệnh đái tháo đường.
Tất cả những vấn đề về sức khỏe tiềm ẩn này đều có mối liên hệ chặt chẽ và tác động trực tiếp đến rối loạn chức năng tình dục.
Nguyên nhân về lối sống sinh hoạt hàng ngày.
Một thói quen sinh hoạt có thể tác động tới đời sống tình dục của bạn.
Đơn cử, làm việc cá nhân trên giường ngủ, ngủ cùng thú cưng, xem tin tức tiêu cực khiến tinh thần căng thẳng, làm giảm ham muốn tình dục.
Luyện tập thể dục thể thao hoặc tập luyện cường độ cao, thiếu ngủ, sử dụng điện thoại để lướt mạng xã hội hoặc nghe điện thoại, có sử dụng từ ngữ thô tục, thiếu giao tiếp trong hôn nhân.
Dối loạn chức năng tình dục không chỉ là vấn đề cá nhân mà còn ảnh hưởng trực tiếp tới bạn đời, khiến nhiều người giảm ham muốn tình dục.
Ngoài ra, nam giới hoặc phụ nữ bị rối loạn chức năng tình dục dễ bị sinh ra cảm giác lo lắng, lo âu và hoài nghi về mối quan hệ tình cảm của họ.
Sự tác động tâm lý trong việc thỏa mãn đời sống tình dục làm ảnh hưởng trực tiếp tới chất lượng cuộc sống, đời sống hôn nhân cũng như khiến sức khỏe tâm thần sẽ bị giảm sút, từ đó dẫn tới tâm thần.
Một cặp vợ chồng có thể cố gắng tự giải quyết các vấn đề về rối loạn chức năng tình dục, nhưng điều này có thể gây ra căng thẳng trong mối quan hệ vì lòng tự trọng và suy nghĩ tiêu cực.
Tuy nhiên, dù là nguyên nhân gì, người có biểu hiện dối loạn chức năng tình dục nên đến bệnh viện để được thăm khám và phương án điều trị phù hợp, an toàn, hiệu quả.
Nhằm cải thiện chất lượng cuộc sống tình dục nói riêng, chất lượng cuộc sống nói chung.
Rối loạn chức năng tình dục có thể ảnh hưởng rất nhiều tới người trưởng thành, phổ biến ở những người trên 30 tuổi vì có thể liên quan đến sự suy giảm sức khỏe do tuổi tác, suy giảm sức khỏe thể chất.
Ngoài ra, sự thay đổi về nội tiết tố cũng là một trong những nguyên nhân dẫn tới tình trạng rối loạn chức năng tình dục.
Nam giới khi bước vào thời kỳ mãn kinh, nồng độ testosterone giảm khoảng 1% sau tuổi 40.
Tuy nhiên, hầu hết đàn ông lớn tuổi vẫn có mức testosterone trong phạm vi bình thường, ước tính có khoảng 10% đến 25% được coi là mức thấp.
Có các dấu hiệu đàn ông có nồng độ testosterone thấp bao gồm giảm ham muốn tình dục, giảm cương cứng tự phát hoặc rối loạn cương dương, sưng tấy, đau ở ngực.
Nóng bừng ở mặt, đổ mồ hôi trộn ở ban đêm.
Trong khi đó, giai đoạn mãn kinh thường bắt đầu ở độ tuổi 45 đến 55, biểu hiện dễ nhận thấy đó là nữ giới không xuất hiện chu kỳ kinh nguyệt.
Thời điểm mãn kinh ở mỗi người là khác nhau, biểu hiện cũng sẽ khác nhau.
Nếu các triệu chứng của rối loạn tình dục ảnh hưởng đến mối quan hệ của bạn, khiến cho bạn luôn lo lắng.
Thì hãy cân nhắc đến việc gặp và trao đổi tình trạng cá nhân với bác sĩ.
Khi bạn thăm khám sớm, bác sĩ sẽ giúp bạn xác định nguyên nhân, đánh giá tình trạng bệnh để đưa ra phương án điều trị cho phù hợp.
Việc tìm kiếm sự hỗ trợ từ bác sĩ chuyên khoa ngay từ đầu sẽ giúp bạn cải thiện đời sống tình dục sớm và đạt kết quả tốt.
Việc điều trị tình trạng rối loạn chức năng tình dục bằng phương pháp điều trị cũng có thể giúp các cặp đôi đạt được hiệu quả ham muốn tình dục trong thời gian ngắn.
Nhưng để duy trì lối sống tình dục cân bằng cũng cần phải có sự tư vấn chuyên môn chăm sóc sức khỏe của bác sĩ có kinh nghiệm chuyên môn.
Điều quan trọng nhất bạn cần phải làm đó là phải chia sẻ thành thật những trải nghiệm cảm xúc của mình.
Việc này có thể giúp bạn giảm căng thẳng, cảm giác tội lỗi hoặc xấu hổ khi bạn mắc phải một vấn đề về tâm lý.
Đặc biệt sẽ cải thiện được đời sống tình dục viên mãn hơn.
Ngoài ra, cách tốt nhất để ngăn ngừa chứng rối loạn tình dục đó là lựa chọn một lối sống lành mạnh, theo dõi mọi tình trạng sức khỏe hiện có.
Cần phải quan hệ tình dục an toàn, luyện tập thể dục thể thao đều đặn, các bài tập aerobic, chạy bộ.
Các bài tập rèn luyện sức khỏe bền vững có thể giúp hỗ trợ sức khỏe tim mạch, sức khỏe tinh thần tốt hơn.